Tin quốc tế, liên quan đến tình hình ở dải Gaza, một quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo những bệnh viện còn lại hoạt động cầm chừng ở Gaza đang xấu đi nghiêm trọng do thiếu nhân viên và các trang thiết bị y tế.
Điều phối viên đội y tế khẩn cấp Sean Casey cho biết, trong khoảng 5 tuần qua tại Gaza, mỗi ngày đều có nhiều bệnh nhân bị bỏng nặng hoặc gãy xương hở phải chờ hàng giờ hoặc nhiều ngày sau để được điều trị.
Hiện chỉ còn 16 trên 36 bệnh viện hoạt động ở dải Gaza. Sau khi tới thăm 6 bệnh viện trong số đó, ông Casey nhận thấy tình hình y tế đã xấu đi nghiêm trọng, trong khi khả năng tiếp cận nhân đạo ngày càng giảm, đặc biệt là các khu vực ở phía bắc vùng lãnh thổ này.
Các bệnh nhân về cơ bản không được điều trị trong một bệnh viện không có nhiên liệu, không điện, không nước. Các bệnh viện đang phải đối mặt với tình trạng quá tải bệnh nhân, trong khi thiếu nghiêm trọng nhân viên y tế.
Các đội y tế khẩn cấp đã nỗ lực liên tục trong 7 ngày để cung cấp nhiên liệu và vật tư tới Gaza. Điều phối viên Casey nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết nhất hiện nay ở Gaza là có một lệnh ngừng bắn thực sự.